Tại cơ quan điều tra, Riêm khai nhận vào trưa ngày 27 tháng 6, Riêm điều khiển xe máy đến phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc để mua ma túy sử dụng.
Tại đây Riêm gặp bạn nghiện tên Tính không rõ lai lịch rồi rủ nhau đi cướp giật tài sản lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Sau khi thỏa thuận với nhau, Riêm lấy xe chở Tính đến khu vực cầu Cồn Tiên thì phát hiện chị Nguyễn Ngọc Phương, trú tại địa phương, đang ngồi bán điện thoại di động bên lề đường.
Riêm đã dừng xe nổ máy chờ sẵn để Tính xuống giả vờ mua rồi giật lấy ba chiếc điện thoại di động của chị Phương lên xe bỏ chạy.
Chị Phương đuổi theo khiến người và xe của Riêm ngã xuống đường, Riêm cùng với Tính nhanh chóng chạy bộ tẩu thoát.
Khoảng 15 phút sau, Riêm bị lực lượng công an xã Đa Phước bắt giữ. Hiện lực lượng hình sự công an huyện An Phú đang tiến hành điều tra và xác minh truy bắt đối tượng Tính.
Đến trưa nay ngày 4 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông Crong Búc thuộc phòng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao tài xế và phương tiện chiếc xe tải vi phạm cùng hơn 6 mét khối gỗ lậu cho công an huyện Crong Búc để tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 4 tháng 7, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Cư Pô, huyện Crong Búc, một tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Crong Búc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51D 49497 chạy theo hướng Gia Lai đi tp Hcm có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải là Đặng Hoàng Trưởng, chú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Trưởng không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tiến hành kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 31 hộp gỗ được xẻ vuông vắn, ngụy trang xung quanh là những cuộn thép xây dựng khối lượng trên 6,4 mét khối.
Tại thời điểm này, tài xế trưởng cũng không xuất trình được hồ sơ chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc số gỗ trên.
Tài xế Trưởng khai nhận toàn bộ số gỗ này là gỗ tràm, bông vàng thuộc nhóm 4 được vận chuyển từ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết, đơn vị này vừa mật phục và triệt xóa thành công một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền liên quan đến 23 đối tượng tại khu vực ấp Bình Phú ở xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 23 h 30 phút đêm qua, sau khi nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, tại khu vực bên hông nhà của Dương Nhật Huy sinh năm 1979, cư trú tại ấp Bình Phú, xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, có khoảng 40 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an huyện Chợ Mới phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh nhanh chóng đến hiện trường kiểm tra.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chân bỏ chạy, 23 đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan khác đến vụ việc.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an còn thu giữ trên 81 triệu đồng tiền mặt.

Kết với nhau trong việc vốn và đòi nợ, hăm dọa đánh người dân khi không kịp trả nợ đúng hẹn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Thị Thanh, sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại 17A Tây Ga.
Phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại xóm Trung, xã Mỹ Thịnh, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
đối tượng này có nốt ruồi cách một cm trên sau mép phải
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.